Ngày 25 tháng 11 tại Hà Nội, Ủy ban Dân tộc Chính phủ phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trung tâm Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức lễ tuyên dương học sinh sinh viên.
Dân tộc thiểu số xuất sắc tiêu biểu năm 2018. Đến dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tại lễ tuyên dương, ban tổ chức đã vinh danh 166 gương mặt tiêu biểu xuất sắc thuộc 25 thành phần.
Dân tộc của 35 tỉnh, thành phố. Trong số này, có 17 em đoạt giải trong cuộc thi khoa học kỹ thuật.
Cấp quốc gia năm 2018, 94 em đoạt giải nhất, nhì, ba và khuyến khích trong kỳ thi học sinh giỏi quốc gia.
Năm nay, ban tổ chức mở rộng đối tượng được tuyên dương là các sinh viên tốt nghiệp xuất sắc.
Các học viện đại học cao đẳng. Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trương Hòa Bình nhấn mạnh giáo dục và đào tạo vùng dân tộc thiểu số đã tập trung nâng cao chất lượng.
Đổi mới căn bản và toàn diện, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước trong điều kiện.
Kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế, nhất là việc đào tạo.
Tuyển chọn học sinh giỏi nhằm nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Đây là sự kiện được tổ chức hàng năm nhằm tôn vinh truyền thống hiếu học của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời biểu dương khích lệ tinh thần nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn.
Thách thức, đạt thành tích xuất sắc trong học tập của học sinh, sinh viên các dân tộc thiểu số.